Chỉ bảo người yêu các mánh khóe cất giấu, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Võ Thanh Vĩ vừa bị Tòa nhân dân thành phố đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt tù chung thân.
Cùng với bị cáo Mai Thị Mỹ Lộc, bạn gái của Vĩ, mức án 20 năm tù.
Và Phan Văn Tiến mức án 10 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2020, Vĩ cầm đầu đường dây ma túy.
Được Lộc và Tiến hỗ trợ cất giấu ma túy làm người vận chuyển.
Ba bị cáo dùng ứng dụng mạng xã hội của nước ngoài có độ bảo mật cao để trao đổi việc mua bán ma túy.
Ngày 16 tháng 10 năm 2020, theo yêu cầu của Vĩ, Lộc giao gói ma túy cho một tài xế công nghệ.
Để mang qua cho Tiến thì bị công an quận Liên Triểu bắt quả tang.
Tiếp đó lực lượng công an ập vào nhà Tiến có Vĩ ở cùng phát hiện hơn 1.000 viên thuốc lắc.
Tại phiên tòa, Vĩ, Lộc và Tiến rất ngoan cố, liên tục chối tội và không có thái độ thành khẩn.